Ngày 16 tháng 2, Công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã điều tra, xử lý một nhóm đối tượng là học sinh.
Nhưng đã tổ chức hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi ở trong trường học.
Đây là vụ việc học sinh cho vay nặng lãi được phát hiện đầu tiên ở Đắk Lắk.
Qua vụ việc này, cảnh báo vấn nạn tín dụng đen đang thâm nhập vào ngay cả môi trường học đường.
Vừa qua, Công an huyện Crong Park đã nhận được đơn trình báo của một số học sinh trên địa bàn huyện.
Về việc có vay tiền một số học sinh trường trung học phổ thông Phan Đăng Lưu ở huyện Crong Park với lãi suất cao.
Khi không có tiền trả thì bị đe dọa sẽ không cho đi học nữa.
Nên đã vay một anh học sinh cấp 3 trường Trung học phổ thông Phan Đăng Lưu số tiền là 350.000 đồng. Mỗi ngày em phải đóng cho anh đó là 40.000. Em đóng lãi được 3 tuần, đóng được 3 tuần được 800.000. Một lần em đóng chậm nên đã bị phạt 500.000, là tổng cộng hết em đã đóng lãi là 1.300.000 đồng.
Vì mức lãi quá cao vượt quá giới hạn số tiền gốc nên em đã không đóng nữa.
Những ngày sau đó em đã bị anh đó nhắn tin xúc phạm, gọi và đe dọa em.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã xác định được nhóm học sinh cho vay nặng lãi là Phan Đình Hưng, sinh năm 2001.
Nguyễn Thị Ngọc Hà sinh năm 2003 và một học sinh khác.
Qua làm việc, nhóm này khai nhận.
Có thực hiện hành vi cho vay lãi suất cao trong trường học.
Với mức lãi suất trung bình dao động từ 10.000 đến 30.000 đồng một triệu một ngày. Em lên YouTube em xem người ta nói về cách cho vay nặng lãi tín dụng đen thì em cũng có một số tiền dư lúc đi làm về thì em cũng có học theo người ta cho các bạn ở trong trường vay.
Quá trình cho vay của nhóm này chỉ thỏa thuận bằng miệng với người vay, không thể hiện trên giấy tờ.
Các thông tin liên lạc liên quan đến việc cho vay trên điện thoại, mạng xã hội Facebook và Zalo đều bị nhóm học sinh cho vay tiền xóa hết.
Các em học sinh này lên mạng xã hội, lên mạng YouTube để học các phương thức, thủ đoạn cho vay của các đối tượng trên mạng.
Bay, sau đó là về áp dụng ở trường học của mình.
Cái này là vấn đề rất là nguy hiểm.
Công an huyện cũng sẽ có kiến nghị và yêu cầu nhà trường, các tổ chức.
Gia đình cũng phải cần quan tâm, nắm bắt cái tư tưởng, cái hoạt động của con em mình.
Không để vướng vào cái hoạt động tín dụng đen trong cái môi trường học đường để cái hậu quả sau này rất là lớn.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Crong Park tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.